Trước tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đã khuyến cáo người dân chủ động tham gia phòng chống dịch bệnh.
Trong đó việc đeo khẩu trang là một trong số những biện pháp đầu tiên cần được thực hiện.
Cũng chính vì vậy, thị trường khẩu trang bỗng dưng trở nên đắt khách.
Như quý vị có thể thấy, chiếc khẩu trang trên tay tôi, giá của nó trên thị trường hiện đã tăng gấp 2 đến 3 lần.
So với trước khi có thông tin về dịch viêm phổi cấp, thậm chí có nơi giá của nó còn tăng gấp nhiều lần.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Lào Cai.
Tại thành phố Lào Cai, trong những ngày vừa qua, số lượng người đến mua khẩu trang tại các cửa hàng thuốc tăng đột biến.
Khiến mặt hàng này ngày càng trở nên đắt đỏ.
Nếu như trước kia giá bình quân của một hộp khẩu trang y tế thông thường giao động từ 40 đến 50 nghìn đồng.
Một lọ sắt khuẩn tay nhanh có giá khoảng 50 đồng thì nay đã tăng gấp 3 lần.
Mặc dù đắt nhưng người dân vẫn mua rất nhiều, thậm chí nhiều hiệu thuốc không còn hàng để bán.
Vứt luôn một cái đi ấy, mà nhà đông người ấy, nghe thấy cái dịch này chị sợ quá rồi, thôi chị phải mua nhiều vào. 10 hộp được có 200 cái thôi mà dịch này không biết bao giờ mới giá cả thì không có thì vẫn phải mua. Tại cửa khẩu đường bộ quốc tế Lào Cai những ngày này đã hình thành một khu buôn bán khẩu trang với đủ loại mẫu mã sản phẩm.
Theo chia sẻ của một số tiểu thương thì chủ yếu khẩu trang được bán cho người Trung Quốc mua về dùng.
Vì nhu cầu lớn trong khi số lượng cung lại hạn chế.
Nên giá cả cũng mỗi ngày một khác.
không có người mua nhưng người ta chỉ việt nam thì chỉ mua một hai cái hộp này một gia đình dùng nơi
nhưng người trung quốc thì người ta lại mua có thể người ta mua hai ba người người ta mua một kỳ ăn
Gia đình dùng thôi. Nhưng người Trung Quốc thì người ta phải mua, có thể người ta mua hai ba người, người ta mua một kiện. Trước cơn sốt của thị trường khẩu trang, mỗi người dân hãy là những người tiêu dùng thông thái để lựa chọn cho mình những sản phẩm phù hợp.
Để phòng chống dịch bệnh một cách hiệu quả, bên cạnh việc sử dụng khẩu trang thì người dân cần nâng cao hiểu biết về tình hình dịch bệnh.
Không quá lo lắng và thực hiện đầy đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.